Còn thường trực. Vâng, thưa quý vị, qua những hình ảnh vừa rồi thì tôi thực sự cảm thấy rất là rùng mình, thậm chí là ám ảnh vì những đường dân sinh cắt qua đường sắt giống như là những chiếc bẫy vậy.
Và hậu quả là tai nạn giao thông đã xảy ra.
Vâng, và với hy vọng những điều tốt đẹp, trong trường hợp này là không còn tai nạn giao thông đường sắt xảy ra.
Đề nghị ngành đường sắt, Bộ Giao thông Vận tải có những tham mưu đúng đắn cho chính phủ.
Để khắc phục hoặc thay thế những bất cập của cung đường nối Hà Nội Hải Phòng. Tiếp tục với những.
Tin tức đáng chú ý trong tiểu mục Giao thông có gì mới. Thưa quý vị, vào khoảng 10 giờ ngày hôm qua 16.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
ba xe ô tô trong đường hầm vượt sông sài gòn khiến các phương tiện bị hư hỏng giao thông qua đây bị ủn tắc kéo dài
Tai nạn liên hoàn giữa ba xe ô tô trong đường hầm vượt sông Sài Gòn khiến các phương tiện bị hư hỏng, giao thông qua đây bị ùn tắc kéo dài. Thông tin từ Trung tâm Quản lý đường hầm sông Sài Gòn cho biết, ô tô biển kiểm soát 51A 54865.
Lưu thông vào đường hầm sông Sài Gòn theo hướng từ quận 2 sang quận 1.
Khi đến giữa hầm thì tông vào một xe ô tô 5 chỗ đang đi cùng chiều.
Va chạm mạnh khiến xe này tiếp tục lao tới húc vào đuôi một xe khác, tạo nên chuỗi va chạm liên hoàn giữa ba xe.
Khiến giao thông qua khu vực, nhất là đầu hầm hướng từ quận 2 sang quận 1 bị ùn tắc kéo dài.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông, trật tự an toàn xã hội dịp Tết cổ truyền và mùa lễ hội đầu năm 2019.
Cục Cảnh sát Giao thông đã có kế hoạch chỉ đạo cảnh sát giao thông cả nước phối hợp với các lực lượng cảnh sát khác.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm để nhân dân vui xuân đón Tết.
Theo đó, Cục Cảnh sát Giao thông đã thành lập 5 cục cắm chốt dọc tuyến quốc lộ 1 từ tỉnh Lạng Sơn đến thành phố Hồ Chí Minh.
Các chốt này do các lãnh đạo cục trực tiếp phụ trách, cùng với trưởng phòng cảnh sát giao thông tỉnh, thành phố ứng trực chỉ đạo, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tập trung xử lý những hành vi có nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông như vi phạm nồng độ cồn.
Vượt sai quy định, dừng đỗ xe trên cao tốc hay là chở quá số người quy định.
Các hoạt động phạm tội trên tuyến như buôn lậu, vận chuyển pháo nổ, ma túy và các loại hàng lậu khác.
Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa công bố kế hoạch tổ chức vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2020.
Do nhu cầu hành khách sử dụng xe buýt dịp Tết Nguyên đán sẽ tăng đột biến vào các ngày 13 đến 14 tháng 2 và 20 đến 21 tháng 2.
Do đó, từ ngày 13 đến ngày 21 tháng 2, thành phố dự kiến thực hiện 96.896 lượt xe buýt, tăng 17,9% so với dịp nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Đồng thời tăng cường giải tỏa hành khách trên 28 tuyến buýt nối các bến và tuyến buýt có nhu cầu hành khách lớn trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội xuân với 55 xe một ngày dự phòng.
Số lượng xe tăng cường giải tỏa là.
110.
Một bất ngờ thú vị thưa quý vị.
Tôi từng mong ước sẽ được gặp gỡ với một chú robot và không ngờ là giờ mong ước ấy sắp trở thành hiện thực.
Sau chương trình này chúng ta sẽ cùng thử ghé qua quán cà phê đặc biệt vừa rồi chị Vi Oanh nhé.
Chắc chắn là như thế rồi chị Hiền Minh ạ.
Chúng tôi rất mong muốn ở đâu có những con người đặc biệt, những điều độc đáo hay khung cảnh mới lạ.
Quý vị hãy thông tin giúp chúng tôi qua số điện thoại 0243 7633 017 hoặc email thưkythoi su a intv.gov.vn.
Và tiểu mục livestream với khán giả vừa rồi thì cũng đã kết thúc.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và chúng tôi hy vọng rằng với 30 phút đồng hành cùng chương trình đã giúp cho quý vị khởi đầu một ngày mới thật là hào hứng và thực hiện thành công mọi kế hoạch.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình An ninh ngày mới vào khung giờ này ngày mai.